Nghệ An cùng với 21 tỉnh thành khác sẽ tổ chức Ngày hội Tòng quân.
Các đơn vị thực hiện nhiệm vụ huấn luyện chiến sĩ mới của quân khu 4.
Hiện cũng đang làm tốt công tác chuẩn bị để sẵn sàng đón tiếp thanh niên nhập ngũ.
Năm nay, công tác chuẩn bị tiếp nhận chiến sĩ mới diễn ra trong thời gian cao điểm của dịch bệnh virus corona.
Nên các đơn vị đặc biệt chú trọng làm tốt công tác phòng chống để đảm bảo tốt sức khỏe cho chiến sĩ mới.
Tại Sư đoàn 324, công tác chuẩn bị đón chiến sĩ mới năm 2020.
Được chuẩn bị hoàn tất.
Năm nay, cùng với chuẩn bị chu đáo đầy đủ cơ sở vật chất, hậu cần, nơi ăn nghỉ và công tác huấn luyện.
Trên 800 chiến sĩ mới thì Trung đoàn 1 tổ chức nghiêm túc việc phun thuốc khử trùng.
Vệ sinh phòng dịch toàn doanh trại, chuẩn bị đầy đủ nước muối, dung dịch tỏi thường xuyên.
Tại nơi ăn nghỉ tập trung để chiến sĩ mới phòng tránh dịch bệnh virus corona.
Trung đoàn đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch, tổ chức tập huấn công tác phòng chống dịch.
Chỉ đạo cơ quan, đơn vị tổng dọn vệ sinh trang trại, phun thuốc khử trùng.
Đối với lực lượng đi nhận quân ở địa phương, hướng dẫn công tác phòng chống dịch bệnh trước khi đi nhận quân.
Đến địa phương phối hợp cùng với địa phương quán triệt công tác phòng chống bệnh dịch.
Cho lực lượng thanh niên chuẩn bị nhập ngũ vào đơn vị và có công tác phòng chống đúng quy định.
Năm 2020, quân khu 4 đã bố trí 15 đơn vị tiếp nhận huấn luyện chiến sĩ mới đến là con em 6 tỉnh.
Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Sư đoàn triển khai tập huấn cán bộ sư đoàn, chú trọng là không huấn luyện cán bộ, huấn luyện chiến sĩ mới.
Chuẩn bị tốt hệ thống kế hoạch, tiến trình biểu huấn luyện các cấp, mô hình học cụ, giáo án, bài giảng.
Và đặc biệt là thao trường bảo đảm cho huấn luyện các đơn vị bộ binh, binh chủng.
Cùng với đó, các đơn vị chuẩn bị tích cực, đồng bộ.
Hệ thống sổ sách, vật chất huấn luyện, thông qua giáo án bài giảng chặt chẽ.
Tập trung làm tốt công tác chuẩn bị, sắp xếp bố trí nơi ăn, nghỉ cho chiến sĩ mới.
Và bảo đảm đủ nguồn lương thực, thực phẩm cho chiến sĩ mới, chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị.
Để kiểm tra thân nhiệt chiến sĩ khi đến đơn vị để theo dõi, xử lý.
Với sự vào cuộc, quan tâm chỉ đạo, làm tốt công tác chuẩn bị mọi mặt để đón thanh niên nhập ngũ.
Là cơ sở quan trọng để chiến sĩ mới yên tâm, phấn khởi, xem đơn vị như là ngôi nhà của mình ngay từ đầu.
Qua đó, nhanh chóng làm quen với môi trường quân đội, phấn đấu huấn luyện giỏi.
Chấp hành nghiêm kỷ luật, pháp luật, xây dựng quân khu vững mạnh toàn diện.